Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với Công an huyện Krông Anna và các phòng nghiệp vụ của Công an tỉnh.
Vừa nhanh chóng điều tra làm rõ và bắt giữ thành công một đối tượng đột nhập vào nhà dân phá kết sắt trộm gần 600 triệu đồng.
Sau hơn 24 giờ tích cực điều tra.
Trước đó khoảng 12 h ngày 16 tháng 2, Công an huyện Kromana, tỉnh Đắk Lắk nhận tin báo của anh Nguyễn Văn Thỏa.
Chú thị trấn Buôn Chấp, huyện Kromana, về việc bị kẻ gian đột nhập vào nhà cậy phá kết sắt, lấy cắp gần 600 triệu đồng.
công an huyện cromana tỉnh đắk lắc nhận tin báo của anh nguyễn văn thỏa

Thì đối tượng vẫn đang giấu ở đâu đó. Sau đó thì các mũi trinh sát đã triển khai ra tất cả các nhánh đường ra đường vào của khu vực thị trấn.

Trốn ở xã Ea Bông, huyện Kromana và đang chuẩn bị đón xe khách trốn đến thành phố Hồ Chí Minh. Qua đấu tranh bước đầu, Y Mập Lúc đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội. Theo đó, khoảng 9 giờ ngày 16 tháng 2, Y Mập Lúc đi đến nhà anh Thỏa và phát hiện cửa nhà khóa.
Đột nhập qua cửa thông gió phía sau rồi vào nhà. Khi thấy camera an ninh, Y Mập Lúc đã lấy áo thun trùm kín mặt rồi đi đến bẻ gãy camera và tháo lấy cục phát wifi ném ra sau vườn. Sau khi lục tìm tài sản và thấy có két sắt, đối tượng đã dùng dao và chày đập phá két sắt, lấy toàn bộ số tiền rồi leo qua cửa thông gió trốn khỏi hiện trường. Em kéo cái két sắt ra ngoài, xong rồi em lấy hai cái dao rồi một cái chày giá ớt, khi em đập đập mà không ra, xong rồi em lật lật lật ngựa ra, xong rồi em đập cái cửa nó ra, em đập xong rồi em dập bằng chân rồi cho nó móp xong rồi em mới lấy dao em cưa cưa xong xong rồi nó hở tí là em kéo bằng tay, kéo xong rồi em thấy tiền nhiều, xong rồi em mới qua trong phòng em.
công an huyện cromana tỉnh đắk lắc nhận tin báo của anh nguyễn văn thỏa
Đồng thời đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.